Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã gặp mặt đối thoại với đoàn viên thanh thiếu niên thủ đô.
Đây là dịp để tuổi trẻ thủ đô được trao đổi và giải đáp những thắc mắc, tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Một trong những vấn đề được nhiều thanh niên thủ đô kiến nghị đó là về công tác tổ chức cán bộ.
Nhất là việc tới đây, thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục có những chính sách gì để thu hút nhân tài tham gia xây dựng thủ đô.
Theo Ban Tổ chức Thành ủy Hà Nội, trong những năm qua, Hà Nội đã thực hiện chính sách tuyển dụng thẳng sinh viên đã tốt nghiệp thủ khoa các trường đại học cao đẳng vào làm việc trong các cơ quan đơn vị, tổ chức trực thuộc.
Nhiều bạn sau khi được tuyển dụng đã phát huy năng lực, hiệu quả trong công tác, được đề bạt bổ nhiệm.
Tuy nhiên, nhiều thủ khoa sau một thời gian công tác vì lý do thu nhập thấp đã xin thôi việc.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị Ban tổ chức Thành ủy và Sở Nội vụ Hà Nội phải phân tích kỹ hơn những vấn đề còn bất cập, từ đó tham mưu đề xuất các giải pháp khắc phục, làm sao để phát huy được tiềm năng lợi thế về chất xám, biến thành nội lực phát triển cho thủ đô.
Bên cạnh đó, các thủ khoa được tuyển thẳng vào làm việc trong các cơ quan thành phố cần có tinh thần dấn thân, biến kiến thức sách vở thành những kết quả công tác cụ thể đóng góp cho thành phố, kiên trì, không nản chí trước khó khăn.